Ngày 4 tháng 3, Văn phòng Chính phủ phát thông báo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Yêu cầu Bộ Tài chính kiểm tra báo cáo vụ việc tại Hải quan Hải Phòng mà báo Tiền Phong phản ánh.
Theo đó, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Tài chính kiểm tra, báo cáo vụ việc báo Tiền Phong phản ánh.
Nếu cán bộ hải quan có tiêu cực, tham nhũng thì phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và trách nhiệm người đứng đầu.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 20 tháng 3 năm 2017, đồng thời rà soát chấn chỉnh hoạt động của lực lượng hải quan.
Cải cách thủ tục hành chính, có biện pháp phòng ngừa, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trước đó, báo Tiền Phong ngày 3 tháng 3 có bài lật tẩy cảnh bôi trơn hải quan ở cảng Hải Phòng.
Bài báo phản ánh việc cán bộ ở cửa khẩu Cảng Hải Phòng khu vực 3 có hành vi nhận tiền thông quan khi làm thủ tục thông quan.